Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin chiều nay ngày 5 tháng 3 sẽ mở đầu với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra vụ án đưa hối lộ và môi giới hối lộ.
Xảy ra tại thành phố Hà Nội.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án vào ngày 25 tháng 2 năm 2021.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành các quyết định tố tụng.
Cụ thể, một quyết định thay đổi quyết định khởi tố vụ án hình sự môi giới hối lộ xảy ra tại thành phố Hà Nội.
Quy định tại Điều 365 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Và quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự đưa hối lộ.
Quy định tại Điều 364 Bộ Luật Hình sự năm 2015. 2.
Quyết định khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam đối với Phan Văn Anh Vũ, sinh năm 1975.
về tội đưa hối lộ quyết định tại điều ba trăm sáu mươi bốn
364 Bộ luật hình sự năm 2015.
Quyết định thay đổi quyết định khởi tố bị can.
Đối với Hồ Hữu Hòa sinh năm 1984.
Trú tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Về tội môi giới hối lộ, quy định tại Điều 365 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định tố tụng nêu trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định tố tụng.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ sản xuất và mua.
Bán xăng giả, xăng kém chất lượng do Phan Thanh Hữu cầm đầu.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt khẩn cấp Dương Văn Mẫn là thuyền trưởng tàu Nhật Minh 07.
Và Trịnh Xuân Mơ là thuyền trưởng của tàu Nhật Minh 09.
Cả hai bị bắt để điều tra về hành vi vận chuyển buôn bán hàng lậu.
Theo xác minh ban đầu, hai tàu Nhật Minh 07 và Nhật Minh 09.
Đều có trọng tải 1.500 tấn do Dương Văn Mẫn và Trịnh Xuân Mơ.
Sử dụng vào việc vận chuyển, bơm hút xăng nhập lậu.
Thời điểm công an tổ chức phá án, hai tàu này vừa tăng ga bỏ chạy.
Vừa tông thẳng vào các phương tiện của lực lượng làm nhiệm vụ.
Sau khi bỏ trốn, các đối tượng trên hai tàu Nhật Minh 07 và Nhật Minh 09.
Đã tổ chức sơn sửa lại tàu nhằm gây khó khăn cho quá trình truy tìm.
Tuy nhiên, với quyết tâm không bỏ lọt tội phạm, phải truy tìm nhanh nhất.
Và xử lý tăng vật cùng đối tượng gây án theo đúng quy định.
Vào chiều ngày 24 tháng 2, Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ được.
Hai con tàu tại cầu cảng sông Hậu thuộc huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Đồng thời bắt khẩn cấp ba bị can về hành vi buôn lậu.
Gồm hai thủy thủ của hai tàu trên và một thợ sửa chữa tàu.
Như vậy, đến nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt tạm giam 39 đối tượng trong chuyên án này.
Một vụ buôn lậu với trị giá hàng trăm tỷ đồng khác.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bắc Giang vừa khởi tố vụ án.
Khởi tố hai bị can của công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Nội Solar Technology.
Có địa chỉ tại khu công nghiệp Đình Trám, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Về tội buôn lậu pin năng lượng mặt trời.
Qua công tác nắm tình hình, lực lượng công an phát hiện.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Nội Solar Technology.
Có dấu hiệu vi phạm pháp luật trong việc sản xuất.
Xuất nhập khẩu hàng hóa là tấm pin năng lượng mặt trời.
Căn cứ tài liệu điều tra thu thập được.
Từ năm 2020 đến nay, ông He Wenjin, quốc tịch Trung Quốc.
Là giám đốc của công ty cùng với Đỗ Thị Ngọc Mai.
Là nhân viên phụ trách xuất nhập khẩu của công ty.
Đã nhiều lần thực hiện việc mở tờ khai nhập khẩu nguyên liệu phục vụ sản xuất.
Nhưng thực tế là nhập khẩu hàng hóa thành phẩm.
Là tấm pin năng lượng mặt trời để bán cho các doanh nghiệp trong nước và nước ngoài.
Số lượng hàng hóa mà các đối tượng đã nhập lậu ước tính có giá trị hàng trăm tỷ đồng.
Ngày 4 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với He Wenjen và Đỗ Thị Ngọc Mai.
Đồng thời tiến hành khám xét chỗ ở, nơi làm việc của các bị can.
Cơ quan điều tra đã thu giữ nhiều vật chứng có liên quan.
Và hiện đã niêm phong toàn bộ công ty, vật chứng thu được để phục vụ điều tra.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Phạm Thị Mai Phương.
Trú tại huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre ra quyết định khởi tố bị can.
từ tháng năm năm hai nghìn mười chín
Đến ngày 26 tháng 6 năm hai nghìn.
Trong thời gian làm cán bộ của một chi nhánh ngân hàng trên địa bàn huyện Bình Đại.
Thông qua mối quan hệ quen biết, Phương đặt ra thông tin.
Không có thật là cần tiền dùng vào việc đáo hạn ngân hàng.
Để vay tiền của nhiều người.
Chiếm đoạt tổng cộng hơn 10 tỷ đồng của 6 bị hại.
Hiện cơ quan công an đang điều tra xử lý bị can.
theo đúng quy định của pháp luật.
cơ quan công an đang điều tra xử lý bị can
cơ quan công an đang điều tra xử lý bị can
Công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đã tạm giữ hình sự Nguyễn Văn Phúc.
Trú tại huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Đáng chú ý là trong quá trình điều tra.
Cơ quan công an phát hiện đối tượng có liên quan đến nhiều vụ trộm cắp khác.
Theo đó, ngày 18 tháng 2.
Công an quận Hoàng Mai nhận được tin báo của anh Trần LH.
Về việc bị mất chiếc xe ô tô tải khi gửi ở phường Trần Phú.
Ngay khi nhận được thông tin.
Công an quận Hoàng Mai đã khẩn trương điều tra, truy tìm.
Và xác định đối tượng vụ trộm ô tô là tài xế anh Hát tưởng thuê.
Mang tên Hờ A Tủa, trú tại Nua Hạ, Chiêng Đông, Tuần Giáo, Điện Biên.
Tuy nhiên, kết quả xác minh cho thấy.
Anh Hờ A Tủa ở địa chỉ trên.
Còn đối tượng trộm xe ô tô của anh Hát là hai người khác nhau.
Tiếp tục điều tra, đến ngày 24 tháng 2.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Hoàng Mai đã làm rõ.
Xác định và bắt giữ đối tượng gây ra là Nguyễn Văn Phúc.
Khi đối tượng này đang lẩn trốn tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã khai nhận.
Sau khi lấy trộm được chiếc xe, Phúc đã mang cầm cố được 30 triệu đồng. Lúc đó em biết anh Hưng đang ở nhà nên em đã vào bãi và lấy chiếc dùng chìa khóa mở cổng. Đi tới vị trí của xe đậu rồi xong em nổ xe và em chạy ra ngoài. Chạy ra ngoài thì khi chạy ra ngoài thì em tháo cái định vị trên xe, em giục bỏ. Lúc đầu tiên thì em chỉ có lấy cái tên đó để đi xin việc làm thôi ạ. Nhưng
Sau đó thì em nảy sinh ý định là lấy tên người ta để mình đi trộm cắp ạ.
Tiếp tục đấu tranh, cơ quan chức năng xác định.
Đối tượng Phúc đã thực hiện hành vi trộm cắp chiếc xe máy khác.
Được biết, Phúc từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Và một tiền án về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Hiện công an quận Hoàng Mai đang củng cố hồ sơ, xử lý đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Trước có trước năm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với công an thị xã Ngã Năm.
Vừa điều tra làm rõ đối tượng Nguyễn Thị Trúc Ly về hành vi báo tin giả đến cơ quan công an.
Vào ngày 3 tháng 3, Công an thị xã Ngã Năm nhận được tin báo của ông Võ Minh Hiệp.
Trú tại xã Tân Long, thị xã Ngã Năm.
Báo tin bị mất trộm số tiền 948 triệu đồng.
Cơ quan công an đã phân công tổ công tác trực tiếp xuống hiện trường.
Tổ chức khám nghiệm điều tra xác minh.
Qua quá trình điều tra, lực lượng công an xác định đây là thông tin giả.
Qua làm việc, bà Nguyễn Thị Trúc Ly, vợ của ông Hiệp đã thừa nhận.
Do chơi hụi và cùng với việc tiêu xài cá nhân dẫn đến việc không đủ tiền chi trả cho các hụi viên.
Nên đã dựng hiện trường tung tin giả có kẻ gian đột nhập vào nhà lấy số tiền nêu trên.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Tại cuộc họp thường trực Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Sáng nay, Bộ trưởng Bộ Y tế đã thông tin những vấn đề liên quan đến việc tiếp cận, sử dụng các nguồn vaccine phòng COVID-19 được nhập khẩu về.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết, dự kiến vào ngày 8 tháng 3, tức là thứ hai tuần tới.
Những liều vaccine phòng COVID-19 của AstraZeneca đã được nhập về.
Sẽ được tiêm cho người dân Việt Nam theo đúng tinh thần nghị quyết 21 của Chính phủ.
Theo Bộ trưởng Bộ Y tế, việc phân bổ vaccine trên được ưu tiên trước hết tại 18 cơ sở đang điều trị bệnh nhân COVID-19.
Với những người trực tiếp tham gia quá trình điều trị bệnh nhân, các đối tượng theo nghị quyết 21, các vùng dịch tập trung cho 13 tỉnh có dịch.
Trong đó tập trung nhất cho Hải Dương do lượng vaccine lần này quá ít so với nhu cầu thực tế.
Những người được tiêm chủng sẽ được quản lý, theo dõi bằng hồ sơ sức khỏe điện tử.
Có chứng nhận điện tử đã được tiêm vaccine.
Tuy nhiên, Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long thông tin thêm phải khẳng định việc tiêm vaccine không bảo đảm phòng bệnh 100%.
Theo thông tin của nhà sản xuất thì vaccine của Pfizer.
Có hiệu quả bảo vệ trên 90.
Vaccine của AstraZeneca là 76% cho mũi 1 và 81% cho mũi 2.
Trước đó, Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 21 về mua và sử dụng vaccine phòng COVID-19.
Trong đó quy định các đối tượng ưu tiên tiêm và miễn phí.
Lực lượng y tế thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương vừa ghi nhận một nam học sinh 11 tuổi.
Ở phường Hoàng Tân dương tính với SARS-CoV-2.
Đáng nói là bệnh nhân dương tính.
Sau 8 lần xét nghiệm.
Tuy nhiên, trường hợp này là F1 và trước đó đã được cách ly.
Nên không có F1 và F2 mới.
Đại diện Trung tâm Y tế tp Chí Linh thông tin.
Sau 3 ngày, thành phố Chí Linh chuyển sang trạng thái mới.
phòng chống covid mười chín theo chỉ thị số 19 của Thủ tướng Chính phủ.
Tình hình dịch bệnh đã được kiểm soát tốt.
Hiện toàn thành phố chỉ có 89 trường hợp F1 đang được cách ly tại trung đoàn 125.
Tuy nhiên, nguy cơ tái phát các ca bệnh mới vẫn hiện hữu, có thể xảy ra.
Do đó, ban chỉ đạo phòng chống covid.

Yêu cầu giám sát chặt một số khu vực trọng điểm.
Nơi có nhiều ca bệnh trước đó.
Trung tâm Y tế thành phố theo dõi sát tất cả các trường hợp.
Có biểu hiện ho sốt trong cộng đồng để lấy mẫu xét nghiệm.
Liên ngành y tế, quân đội, công an tiếp tục quản lý chặt chẽ.
Đối với các trường hợp F và F1.
Đã hoàn thành điều trị, cách ly, tiếp tục cách ly.
Và theo dõi sức khỏe tại nhà thêm 14 ngày.
Đồng thời tổ chức lấy mẫu xét nghiệm.
Phòng trường hợp tái dương tính SARS-CoV-2.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Bắc Ninh.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Cúc.
Sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Cao Thọ.
Xã Vạn Ninh, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Về tội tổ chức cưỡng ép người khác trốn đi nước ngoài.
Hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Bên cạnh đó, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Bắc Ninh.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Thị Hằng.
Sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông.
Xã Cảnh Thụy, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Về tội tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài.
Hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Còn về tội xuất cảnh trái phép.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Yên Bái.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Phong.
Sinh năm 1959, hộ khẩu thường trú tại đội 1.
Khu Đông, xã Thổ Tang, huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.
Phần cuối sẽ là dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước. Xin kính chào quý vị và các bạn. Do vẫn chịu sự chi phối của không khí lạnh suy yếu nên trong hôm nay và ngày mai tại các tỉnh thành Đông Bắc Bộ vẫn sẽ có mưa rào và dông rải rác với mức nhiệt dao động từ 17 đến 25 độ. Từ đêm mai do chịu ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với hội tụ gió, khu vực sẽ có mưa rào và dông rải rác cùng nền nhiệt giảm nhẹ. Phải sang tới ngày mùng 8 tháng 3, không khí lạnh suy yếu, mưa mới giảm đi và nền nhiệt tăng nhẹ trở lại. Tương tự tại các tỉnh thành Tây Bắc.

Thừa Thiên Huế trong hôm nay và ngày mai.
Phổ biến có mưa vài nơi, trưa chiều trời nắng.
Với mức nhiệt cao nhất ngày.
giao động từ 24 đến 27 độ.
Tuy nhiên tại đây sẽ xuất hiện.
Tình trạng sương mù nhẹ thời điểm sáng sớm.
Và đêm muộn. Do vậy khi tham gia.
Lưu thông ngoài trời trong thời điểm này.
Quý vị nên hạn chế tốc độ để đảm bảo an toàn.
Dự báo khoảng đến ngày bảy tháng 3.
Cùng với quá trình tăng cường xuống phía Nam.
Của khối không khí lạnh thì mưa sẽ tăng.
Về diện và lượng, nhiệt độ giảm bớt.
Sau đó sang tới ngày 8 tháng 3.
Thời tiết sẽ tốt trở lại.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng.
Trở vào đến Bình Thuận do chưa có.
Hình thế gây mưa đặc biệt nào tác động.
Nên trong 3 ngày tới thời tiết khô ráo.
Và có nắng nhiều hơn với nền nhiệt.
Cũng cao hơn ở ngưỡng trong khoảng 29.
Đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên là nơi.
Ít mưa, nắng nhiều nhất trên cả nước.
Trong thời kỳ 3 ngày tới.
Tại các tỉnh vùng cao Tây Nguyên chỉ có mưa.
Vài nơi lúc chiều tối, ban ngày có nắng.
Nhiều với mức nhiệt trưa chiều.
Giao động từ 31 đến 34 độ.
Có nơi nắng nóng với mức nhiệt.
vượt ngưỡng 34 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong hôm nay.
Cũng như 3 ngày tới cũng chỉ có mưa.
Với lượng không đáng kể lúc đêm và sáng sớm.
Ban ngày khu vực có nắng nhiều.
Với mức nhiệt cao nhất ngày đạt ngưỡng
đến 36 độ.
Riêng miền Đông Nam Bộ có nơi.
Vượt ngưỡng 36 độ và có nắng nóng.
Những thông tin dự báo thời tiết vừa rồi.
Cũng kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.